Đoàn công tác Ban Tổ chức Trung ương do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Lai Châu về việc thực hiện phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo quốc phòng an ninh, kết quả đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng, xây dựng tổ chức bộ máy của địa phương.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Lai Châu đã đạt được trong thời gian qua.
Lai Châu là tỉnh biên giới còn gặp nhiều khó khăn, do vậy trong thời gian tới cần làm tốt công tác cải cách thủ tục hành chính.
Nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh, tìm cơ chế chính sách nhằm thu hút các nhà đầu tư, tăng thu giảm chi cơ cấu lại cán bộ.
Nhằm tinh giản biên chế trong các cơ quan nhà nước, đẩy mạnh việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng.
Tránh các biểu hiện suy thoái, biểu hiện tiêu cực tham nhũng.
Bên cạnh đó, với đặc thù là một tỉnh có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Cần quan tâm củng cố hệ thống chính trị ở cơ sở, phát triển đảng viên ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Trước đó, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm làm việc tại huyện Tam Đường và trao 10 suất quà cho các gia đình chính sách và hộ nghèo trên địa bàn huyện.